Thuốc diệt chuột là loại hóa chất không còn xa lạ đối với nhiều người dân Việt Nam.
Tuy nhiên hiện nay thì trên thị trường có nhiều loại thế hệ mới.
Đáng nói là nếu không may ăn hay là uống phải thì người dân sẽ có biểu hiện ngộ độc ban đầu nhẹ hơn.
Và diễn ra âm thầm như là gây chảy máu hay rối loạn đông máu và để lại hậu quả rất nặng nề.
Gần đây, thì Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận hai trường hợp ngộ độc rất nặng.
Do loại thuốc diệt chuột thế hệ mới này.
Thuốc diệt chuột cũ thường gây sốc, co giật cho người uống.
Nhưng thuốc diệt chuột thế hệ mới gây độc diễn biến âm thầm, thậm chí nguy hiểm hơn.
Bởi mới đầu bệnh nhân không có biểu hiện gì.
3 ngày sau mới phát hiện vì có dấu hiệu chảy máu răng lợi, rất dễ nhầm lẫn với những bệnh khác.
Thậm chí nhiều khi đi kèm với chấn thương khác mới phát hiện ra.
Hiện nay dù đã có thuốc giải độc kháng vitamin K hỗ trợ điều trị hiệu quả.
Cho người ngộ độc các loại thuốc chuột thế hệ mới.
Tuy nhiên, hóa chất này có độc tính dài, không thể thải trừ ngay.
Người dân sử dụng thuốc diệt chuột phải để tránh xa tầm tay của trẻ em.
Khóa hoặc cất kỹ tại một nơi, không để lẫn gần khu vực chế biến thức ăn và nguồn nước.
Bởi độc tính của nó rất cao khi sử dụng nhầm.